Cục Kiểm lâm Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cảnh báo.
Nhiều khu vực ở các tỉnh Sơn La, Điện Biên, Lai Châu đang ở mức cháy rừng cấp 5.
Cụ thể, tại các khu vực Phù Yên, tỉnh Sơn La, Điện Biên, Mường Nhé.
Thành phố Điện Biên Phủ, Lai Châu, Mường Lay, Tủa Chùa, Điện Biên Đông.
Tuần Giáo của tỉnh Điện Biên, Mường Tè, Than Uyên, tỉnh Lai Châu.
Là các khu vực đã nhiều ngày không mưa, nắng nóng, thời tiết khô hanh.
Có nguy cơ xảy ra cháy rừng rất cao.
Cục Kiểm lâm đề nghị chủ rừng thuộc các địa phương vừa nêu.
Chữa cháy rừng theo quy định.
Trong gần một tháng trở lại đây, cháy rừng đã xảy ra tại một số tỉnh.
Bao gồm Bắc Giang, Vĩnh Phúc, Quảng Ninh, Lạng Sơn và Kiên Giang.